Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức lễ meeting kỷ niệm Ngày Dân số Thế giới 11 tháng 7 với chủ đề.
Việt Nam 25 năm thực hiện chương trình hành động Hội nghị quốc tế về dân số và phát triển.
Tới dự lễ meeting có đồng chí Uông Chu Lưu, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Tại buổi lễ, lãnh đạo ngành y tế nhấn mạnh, với việc điều chỉnh chính sách phù hợp.
Dân số nước ta sẽ tiếp tục có những thay đổi về nhân khẩu học theo hướng tích cực.
Cả về quy mô, chất lượng dân số, đặc biệt có những thay đổi mạnh về cơ cấu dân số và phân bố dân cư.
Tạo ra những tiền đề thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội của đất nước ta nhanh và bền vững.
Trong thời gian tới, các giải pháp tổng thể và toàn diện sẽ được đẩy mạnh nhằm duy trì hiệu quả mức sinh thay thế.
Giảm thiểu mất cân bằng giới tính khi sinh, phát huy lợi thế cơ cấu dân số vàng.
Chủ động thích ứng với quá trình già hóa dân số, điều chỉnh phân bố dân số hợp lý.
Và nâng cao chất lượng dân số, chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Bảo đảm cho sự phát triển nhanh và bền vững của đất nước đến năm hai nghìn ba mươi.